Vâng, thưa chị Đinh Hạnh cũng như là quý vị khán giả, vào ngày hôm nay thì trên cả ba miền Bắc Trung Nam thì đều có điểm chung về thời tiết, đó là mưa.
Trong đó từ sáng ngày hôm nay thì cơn bão số 2 đã đi vào đất liền các tỉnh Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Gây những cơn mưa lớn từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 500 mm.
Do vậy thì các cơ quan chức năng và các địa phương thì cần lưu ý tới các hồ thủy lợi xuống cấp, đang nâng cấp hoặc các thủy điện nhỏ có nguy cơ cao.
Các khu khai thác khoáng sản cần rà soát và đánh giá hiện trạng các công trình, có phương án sẵn sàng ứng phó khi có tình huống mưa rất xấu xảy ra.
Vâng, và đặc biệt là người dân ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, khu vực vùng núi miền Trung.
Cần hết sức cảnh giác với rông lốc và gió giật mạnh ở rìa ngoài hoàn lưu bão.
Khi mưa lớn xảy ra sẽ làm tăng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Người dân vùng đô thị ở các khu vực nói trên cần phải lưu ý tới hiện tượng là ngập úng đô thị.
Vâng, cơn bão số 2 thì được nhận định có diễn biến về cường độ và đường đi di chuyển thì rất khó lường.
Vì vậy người dân cần thường xuyên theo dõi những thông tin về thời tiết.
Còn bây giờ xin mời quý vị cập nhật những tin tức mới nhất về cơn bão số.
Hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 8 thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,4 độ Vĩ Bắc, 106,7 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh Thái Bình, Nghệ An khoảng 120 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới thì bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Ninh Bình đến Nghệ An và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày hai tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 105,3 độ Kinh Đông.
Trên đất liền các tỉnh Ninh Bình đến Nghệ An, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo thì áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền các tỉnh Ninh Bình đến Hà Tĩnh và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, mưa lũ lớn có thể xảy ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn biến rất phức tạp tại một số địa phương.
Hạn chế thiệt hại tính mạng và tài sản của người dân do thiên tai.
Văn phòng Bộ Công an đã có công điện số 08 về ứng phó bão số 2 và mưa lũ.
Theo đó, thì Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với thiên tai.
Công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau đây.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của bão và mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung bảo đảm vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Triển khai các phương án ứng phó với diễn biến của bão và mưa lũ.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó và khắc phục hậu quả khi có yêu cầu.
Cụ thể, đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị, phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tại địa bàn sơ tán di rời dân cư, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tại các khu vực nguy hiểm, nhất là tại các khu vực ven biển, cửa sông, khu vực có nguy cơ ngập sâu, sạt lở.
Trên các lồng bè tròi canh nuôi trồng thủy hải sản, trong các nhà yếu không bảo đảm an toàn.
Trong đó cần lưu ý công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại khu vực sơ tán.
Triển khai các biện pháp bảo vệ công trình, khu kinh tế, khu công nghiệp, các dự án đang thi công ven biển.
Khu vực khai thác khoáng sản, triển khai các biện pháp bảo vệ đê điều theo cấp báo động.
Nhất là đối với các tuyến đê biển bị sự cố đang thi công.
Sẵn sàng lực lượng vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển.
Đối với khu vực miền núi Trung Du, phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Ra soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu khi mưa lớn.
Sẵn sàng sơ tán di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Chủ động giữ chữ lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu tại các khu vực có nguy cơ bị chia cắt kéo dài do mưa lũ.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông tại khu vực ngầm tràn.
Đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
bốn tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ công an theo số điện thoại chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai số phách sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi bốn